Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã diễn ra lễ tiếp nhận bức hải đồ Việt Nam có tọa độ của các quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Do đoàn đo đạc biên vẽ hải đồ và nghiên cứu biển, Bộ Tư lệnh Hải quân và trường Trung học cơ sở Đằng Lâm, thành phố Hải Phòng trao tặng.
Bức hải đồ Việt Nam có tọa độ các quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, được tiếp nhận và trưng bày tại không gian biển đảo trong lòng đồng bào của làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Bức hải đồ là sản phẩm của sự sáng tạo, là sự kết tinh trí tuệ, công sức và xương máu của các thế hệ cán bộ ngành đo đạc biển thuộc Quân chủng Hải quân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Bức hải đồ được trưng bày tại nơi đây sẽ thêm một trực quan sinh động, phát huy lan tỏa ý nghĩa bức hải đồ Việt Nam tới cộng đồng 54 dân tộc anh em, đông đảo du khách tham quan.
Và đặc biệt là nhóm du khách trẻ là học sinh sinh viên, chủ nhân tương lai của đất nước, thêm kiến thức về hải đồ và biển đảo Việt Nam, qua đó bồi đắp cho các em lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc và truyền tiếp thêm ý chí xây dựng, bảo vệ Tổ quốc, nhất là biển đảo thiêng liêng, một phần máu thịt không thể tách rời của dân tộc.